Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Thành lập Tổng cục Thủy lợi và Tổng cục Phòng chống thiên tai.
Theo đó, Tổng cục Phòng chống thiên tai được tách ra từ Tổng cục Thủy lợi trước đây.
Và Tổng cục Thủy lợi vẫn giữ nguyên chức năng nhiệm vụ của mình.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn quy định chức năng, nhiệm vụ.
Quyền hạn, cơ cấu tổ chức của các tổ chức trực thuộc Tổng cục.
Bổ nhiệm, miễn nhiệm các chức danh lãnh đạo, quản lý thuộc Tổng cục theo quy định của pháp luật và phân cấp của Bộ trưởng.
Theo đó, ông Nguyễn Văn Tỉnh, nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Thủy lợi.
Sẽ giữ chức vụ Tổng cục trưởng Tổng cục Thủy lợi kể từ ngày 18 tháng 8 năm 2000.
Và ông Trần Quang Hoài, nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Thủy lợi.
Sẽ giữ chức vụ Tổng cục trưởng Tổng cục Phòng chống thiên tai kể từ ngày 18 tháng 8 năm 2017.
Theo quyết định số 26 của Thủ tướng Chính phủ, Tổng cục Phòng chống thiên tai trực thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Có nhiệm vụ thực hiện chức năng tham mưu giúp Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Quản lý nhà nước và tổ chức thực thi pháp luật về phòng chống thiên tai đê điều trong phạm vi cả nước.
Tổ chức thực hiện các hoạt động dịch vụ công về phòng chống thiên tai đê điều theo quy định của pháp luật.
Các đơn vị thuộc Tổng cục Phòng chống thiên tai gồm Vụ Kế hoạch Tài chính, Vụ Khoa học Công nghệ và Hợp tác Quốc tế.
Vụ pháp chế thanh tra, Vụ kiểm soát an toàn thiên tai, Vụ quản lý thiên tai cộng đồng, Vụ quản lý đê điều.
Văn phòng Tổng cục, Cục ứng phó và khắc phục hậu quả thiên tai, Trung tâm Chính sách và Kỹ thuật phòng chống thiên tai.
Như vậy đến nay, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn có 4 tổng cục.
Bao gồm Tổng cục Lâm nghiệp, Tổng cục Thủy sản, Tổng cục Thủy lợi và Tổng cục Phòng chống thiên tai.